Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Jordani cho biết, Ngoại trưởng nước này và các nước Ả Rập Xê Út, Qatar, Ai Cập và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Sẽ gặp người đồng cấp Mỹ Antony Blinken trong ngày hôm nay, ngày 4 tháng 11, để thảo luận về việc thúc đẩy một lệnh ngừng bắn ở dải Gaza.
Tuyên bố cho biết cuộc gặp sẽ diễn ra tại thủ đô Amman của Jordani với sự tham dự của cả Tổng thư ký Ban chấp hành Tổ chức Giải phóng Palestine, PLO.
Theo lịch trình, các nhà ngoại giao hàng đầu Ả Rập sẽ tiến hành cuộc họp điều phối trước khi bước vào cuộc gặp với Ngoại trưởng Mỹ Blinken. But not in Israel and not in America.
Người đang có chuyến thăm Trung Đông lần thứ hai chỉ trong một tháng qua để thúc đẩy ngừng bắn tạm thời và tạo điều kiện cho các hoạt động cứu trợ nhân đạo ở dải Gaza.
Dự kiến, các ngoại trưởng Ả Rập sẽ tái khẳng định lập trường của khối, kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức, đồng thời cung cấp hỗ trợ nhân đạo khẩn cấp ngay lập tức cho dải Gaza đang bị phong tỏa.
Ngoài ra, các ngoại trưởng Ả Rập cũng sẽ thảo luận với người đồng cấp Mỹ về các biện pháp nhằm kiềm chế xung đột giữa Israel và Hamas và ngăn cuộc khủng hoảng này lan rộng ra toàn khu vực.